Bộ Tài chính mới đây đã ban hành quyết định phê duyệt danh mục những mặt hàng được miễn thuế nhập khẩu phục vụ phòng chống dịch nCoV.
Danh mục các mặt hàng được miễn thuế nhập khẩu bao gồm khẩu trang y tế, nước rửa tay sát trùng, nguyên liệu để sản xuất khẩu trang y tế.
Bao gồm vải bông dệt, màng lọc kháng khuẩn, dây thun, thanh nẹp mũi.
Nước sát trùng, vật tư thiết bị cần thiết khác bao gồm bộ trang phục phòng chống dịch có quần, áo, kính, khẩu trang y tế, mũ bảo hộ, găng tay, giày.